Mỗi mùa xuân đến cũng là thời điểm diễn ra lễ hội Tây Thiên.
Nhiều du khách trên khắp mọi miền đất nước rất mong được đến với Phật, về với mẫu.
Ở miền đất linh thiêng Tây Thiên để chiêm bái, vãn cảnh và hành lễ đầu năm.
Sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, khu danh thắng Tây Thiên đã đón hàng nghìn lượt khách du lịch.
Đến chiêm bái lễ Phật đầu xuân.
Vì vậy công tác chuẩn bị cho lễ hội và đón khách thập phương đang được hoàn tất.
Năm nay, lễ hội Tây Thiên được tổ chức từ ngày 22 tháng 2 đến 24 tháng 2 năm 2019.
Tức từ 18 đến 20 tháng 1 âm lịch.
Lễ hội nhằm giáo dục đạo lý uống nước nhớ nguồn, đồng thời giữ gìn truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Đặc biệt, dịp lễ hội lần này, Đức Gyalwang Drukpa và Tăng đoàn truyền thừa Phật giáo Ấn Độ Drukpa.
Sẽ khai đàn và chủ trì đại lễ quán đỉnh, cầu an cầu siêu trong Pháp hội Đại bi Quan Âm.
Tại Đại Bảo Tháp Mandala Tây Thiên và cử hành các khóa lễ linh thiêng.
Ban gia trì những Phật tử, khách hành hương có phúc duyên tham dự.
Có thể nói, lễ hội Tây Thiên 2019 đã sẵn sàng các điều kiện phục vụ tốt nhất.
Cho du khách thập phương về du xuân chiêm bái.